Vào tối ngày 11 tháng 6, Bộ Y tế cho biết là có 63 ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận trong nước.
Và 96 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Cụ thể là số ca mắc mới tại Bắc Giang là 27, Thành phố Hồ Chí Minh 20, Bắc Ninh 15, Hà Nội 1.
Trong đó có 56 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Có 17 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Và trong ngày thì có 96 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.